Nhằm tạo điều kiện cho người bệnh và người nhà bệnh nhân về quê đón Tết Nguyên đán 2019.
Hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện K phối hợp với Quỹ hỗ trợ bệnh nhân ung thư Ngày Mai Tươi Sáng, Báo Tuổi Trẻ.
Tổ chức chương trình Chuyến xe yêu thương, đưa người bệnh và người nhà người bệnh về quê đón Tết.
Ngày Tết cổ truyền đang đến gần, trong khi hầu hết mọi người đang nô nức sắm sửa đón xuân về.
Thì cũng có biết bao người mang trong mình căn bệnh ung thư vẫn đang chống chọi từng ngày từng giờ tại bệnh viện.
Đồng cảm trước hoàn cảnh của những người bệnh ung thư nghèo.
Ban giám đốc bệnh viện K và các đơn vị tổ chức từ thiện thực hiện chương trình chuyến xe yêu thương đưa người bệnh về quê đón Tết.
Hành trình chuyến xe yêu thương gồm 22 chuyến xe ô tô 45 chỗ miễn phí xuất phát từ bệnh viện K.
Cơ sở Tân Triều đi các tỉnh Hải Dương, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định, Yên Bái, Lào Cai.
Bắc Ninh, Bắc Giang, Lạng Sơn, Ninh Bình, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh.
Gần đến Tết cuối năm ấy.
Thì là cái việc mà bệnh nhân điều trị sát đến ngày đấy, việc bắt xe về rất là khó khăn.
Thứ hai, nếu mà có bắt được thì giá cũng rất là cao.
Thứ ba là chật chội.
Mà bệnh nhân ung thư thì người ta cũng rất nhiều bệnh nhân là gặp khó khăn, hoàn cảnh khó khăn.
Mà người ta để dành cái tiền về Tết mà sát ngày đấy cũng không có.
Cái việc thứ hai nữa là người ta vừa điều trị xong rất là mệt mỏi.
Thì chính vì và cái thực tế là những cái năm trước đây.
Thì chúng tôi có những bệnh nhân mà.
Gần Tết không thể về được, lại phải ăn Tết bệnh viện.
Thì xuất phát từ lý do đó thì Bệnh viện K phối hợp với Quỹ Ngày Mai Tươi Sáng.
Cùng với báo Tuổi Trẻ và xin một số tổ chức cá nhân có lòng hảo tâm.
Để mà hỗ trợ cho những chuyến xe gọi là chuyến xe yêu thương để đưa bệnh nhân về quê ăn Tết.
Ngày hôm nay thì là một cái cơ hội mà rất là tốt.
Để cho chúng tôi được thể hiện cái sự cảm thông sâu sắc.
Đến cái chia sẻ những cái khó khăn của các bệnh nhân mà đang điều trị ung thư tại đây.
Có mặt trên chuyến xe yêu thương.
Các bệnh nhân ung thư bày tỏ cảm ơn và sự chia sẻ xúc động.
Trước sự quan tâm hỗ trợ của bệnh viện.
Vì được đi trên những chuyến xe miễn phí về quê đón Tết cổ truyền.
Trong những lúc cả nước hồ hởi, phấn khởi đón chào một năm mới xuân về.
Mật độ giao thông ở trên đường rất là dày đặc.
Nhưng mà được sự quan tâm của ban lãnh đạo bệnh viện.
Cũng như các nhà hảo tâm đã có chuyến xe tình thương.
Phân bổ các bệnh nhân gia đình về nhà ăn Tết.
Trong vòng tay yêu thương của người nhà không có gì vui hơn là.
Chúng tôi xin ghi nhận và cảm ơn.
Thêm một chuyến xe nghĩa tình, thêm một tấm vé nghĩa tình là thêm nhiều san sẻ.
Thêm nhiều niềm vui cho những người mà cuộc sống buộc họ phải chiến đấu với bệnh tật.